Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Tính đến 16 h ngày 18 tháng 11, trên địa bàn tỉnh đã có ít nhất 11 người thiệt mạng.
Hai người mất tích và 25 người bị thương do lũ cuốn và sạt lở đất.
Từ rạng sáng ngày 18 tháng 11, khu vực thành phố Nha Trang có mưa lớn dồn dập.
Lượng mưa lớn trong thời gian nửa buổi sáng đã khiến nhiều tuyến đường bộ tại thành phố bị ngập.
Nhiều khu dân cư ngập đến hơn một.
Mưa lớn đã làm tuyến quốc lộ 27 Nha Trang đi Lâm Đồng bị sạt lở.
Quốc lộ 1A đoạn đi qua thành phố Cam Ranh bị ngập nặng, ách tắc giao thông trong nhiều giờ.
Công tác cứu hộ cứu nạn được các lực lượng tổ chức khẩn trương.
Để kịp thời giúp người dân vùng lũ, Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã hỗ trợ 6 triệu đồng cho trường hợp người chết.
Người bị thương hỗ trợ 3 triệu đồng và tiến hành thống kê thiệt hại để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Bảo đảm sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.